Phiên họp thứ 28 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức khai mạc.
Theo chương trình, phiên họp sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 10.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Phiên họp này sẽ xem xét và cho ý kiến đối với nhiều nội dung quan trọng.
Để chuẩn bị cho kỳ họp thứ sáu tới đây của Quốc hội.
Một là cho ý kiến về các nội dung trình Quốc hội gồm có.
Thứ nhất, đánh giá kết quả thực hiện kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2000.
Quyết định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước.
Và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Xem xét kết quả giữa kỳ các kế hoạch 5 năm 2016-2020 về phát triển kinh tế xã hội.
Cơ cấu lại nền kinh tế.
Các chương trình mục.
Tiêu quốc gia, chương trình đầu tư công trung hạn, chương trình tài chính quốc gia.
Kết quả 3 năm thực hiện các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội.
Vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Thứ ba, về việc xem xét phê chuẩn Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ.
Xuyên Thái Bình Dương CPTPP cùng các văn kiện có liên quan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đề nghị.
Đây là phiên họp cuối của Ủy ban Thường vụ để rà soát lại công việc.
Chuẩn bị cho kỳ họp thứ sáu.
Trong đó có nhiều nội dung phải xem xét trước khi chỉnh Quốc hội.
Do thời gian họp hạn chế chỉ có 3 ngày, các đại biểu cần tập trung nghiên cứu tài liệu.
Đóng góp ý kiến sâu sắc để thảo luận vào các nội dung chính.
Nhất là các báo cáo về kinh tế, xã hội, tài chính.